Ngày 11 tháng 8 tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Ngài Thống tướng Mai Sophia, Phó Tổng tư lệnh Quân đội Hoàng gia Campuchia.
Kiêm Tư lệnh Lục quân đã đến thăm và làm việc tại trường trung cấp Biên phòng 2, Bộ Tư lệnh Biên phòng.
Trường trung cấp biên phòng 2 đã được Bộ Quốc phòng giao nhiệm vụ đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ cho cán bộ quân đội và công an Hoàng gia Campuchia.
Đến nay, nhà trường đã đào tạo được trên 40 khóa và gần 2.000 học viên trong các nghiệp vụ bảo vệ biên giới quốc gia và phối hợp phòng chống tội phạm trên biên giới.
Ngài Thống tướng Mai Sophia đã cảm ơn quân đội Việt Nam đã giúp đỡ giảng dạy nghiệp vụ cho cán bộ, học viên Campuchia.
Qua đó đã làm tốt công tác phối hợp giữa lực lượng bảo vệ biên giới Campuchia với Việt Nam, hiểu nhau và đoàn kết.
Nâng cao hiệu quả thực hiện nhiệm vụ xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, đặc biệt là trong công tác phân giới cắm mốc.
Và giữ gìn an ninh trật tự, phòng chống tội phạm trên biên giới tốt hơn.